Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 33 bị cáo trong vụ án khai thác hơn 3 triệu tấn than trái phép.
Xảy ra tại mỏ than Minh Tiến, huyện Đại Từ với các tội danh vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Mua bán trái phép hóa đơn, vật liệu nổ, sử dụng trái phép vật liệu nổ, lợi dụng chức vụ trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, chủ mưu trong vụ án được xác định là Châu Thị Mỹ Linh, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, giám đốc công ty cổ phần Yên Phước.
Châu Thị Mỹ Linh đã chỉ đạo thuộc cấp khai thác thỏa thuận thống nhất, ký hợp đồng dịch vụ, chuyển nhượng trái pháp luật.
Để công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương, tỉnh Hải Dương khai thác trái phép than tại mỏ than Minh Tiến.
Tổng khối lượng than và khoáng sản đi kèm bị khai thác trái phép là hơn 3 triệu tấn, gấp 23,4 lần tổng sản lượng được cấp phép trong thời hạn 18 năm.
Linh còn chỉ đạo nhân viên hợp thức hồ sơ chứng từ hóa đơn để che giấu sai phạm, thu lợi bất chính hàng trăm tỷ đồng.
Châu Thị Mỹ Linh cũng bị cáo buộc là chủ mưu khi đồng ý cho bán chui gần 3 tấn thuốc nổ và gần 11.000 kíp nổ cho các đối tượng.
Để khai thác than trái phép, thu lợi bất chính hơn 2 tỷ đồng.
Trong vụ án này còn có 32 bị cáo khác có liên quan, trong đó có cựu giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường và Sở Công Thương tỉnh Thái Nguyên.
Bị cáo buộc thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Theo kế hoạch, phiên tòa diễn ra trong nhiều ngày.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam ông Trần Việt Thắng, chú tại tỉnh Kiên Giang, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Thắng.
Để điều tra về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, đầu năm 2020, ông Trần Việt Thắng thỏa thuận bán lại dự án khu dân cư.
Thương mại chợ Cầu Móng tại xã Hòa An, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang do công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Thắng.
Làm chủ đầu tư cho công ty cổ phần tập đoàn đầu tư Uniland, hay gọi tắt là công ty Uniland, với giá 35 tỷ đồng.
Để đảm bảo thực hiện việc mua bán, ông Thắng thống nhất đưa công ty Uniland trở thành thành viên góp vốn 95% vốn điều lệ.
Vào công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Thắng. Ông thắng 5% vốn điều lệ và là người đại diện theo pháp luật của công ty.
Sau đó công ty Uniland đã nhiều lần chuyển khoản và đưa tiền mặt cho ông Thắng tổng cộng là hơn 5,2 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền thì ông Thắng lại không thực hiện chuyển nhượng dự án như thỏa thuận.
Mà tự ý làm hồ sơ thay đổi giấy phép đăng ký kinh doanh của công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Thắng.
Với nội dung là thay đổi thành viên góp vốn, công ty Uniland chuyển nhượng toàn bộ phần vốn góp sang ông Thắng.
Và người nhà để chiếm đoạt số tiền trên 5,2 tỷ đồng. Khám xét công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Thắng.
Và cũng là của nhà ông Thắng.
Tại ấp 2 Tỷ, xã Ngọc Hòa, huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang. Cơ quan điều tra thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Bắt quả tang nhân viên của một quán bắp có hành vi mua bán trái phép chất ma túy và bốn người dương tính với chất ma túy.
Lực lượng phối hợp bắt quả tang.
Đối tượng Nguyễn Hữu Phước, 21 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, là nhân viên quản lý kho N2O Shisha của quán pub.
Nằm trên địa bàn khu phố 7 phường Thống Nhất đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại quán.
Thu giữ một gói ma túy và bốn viên thuốc lắc.
Kiểm tra quán, lực lượng chức năng phát hiện 128 sản phẩm là rượu các loại, hai bình khí N2O loại 20 kg.
Cơ sở chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và qua kiểm tra nhanh, phát hiện 4 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, công an phường Hòa Khê, quận Thanh Khê cho biết vừa làm rõ đối tượng.
Nguyễn Văn Đức, 14 tuổi, trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào tháng 9 năm 2023, Công an phường Hòa Khê liên tiếp nhận được tin trình báo từ các quán cà phê.
Highland tại 239 Điện Biên Phủ và quán pizza tại Kiệt 237 Điện Biên Phủ về việc bị kẻ gian đột nhập.
Trộm cắp lượng lớn tiền mặt tại quầy thu ngân, tập trung lực lượng truy xét đến ngày 8 tháng 10.
Công an phường đã mời được Nguyễn Văn Đức làm việc. Tại cơ quan công an, Đức thừa nhận đã gây ra.
Hai vụ đột nhập trộm cắp nói trên lấy tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy cần sa sử dụng.
Ngoài ra, Đức còn thừa nhận đã gây ra một số vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Vụ việc đã được bàn giao cho công an quận Thanh Khê điều tra làm rõ.
Kính thưa quý vị, ngày 9 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 17 bị cáo.
Trong vụ án làm giả giấy tờ, cấp giấy phép lao động cho người nước ngoài trái phép xảy ra trên địa bàn tỉnh Bình Dương và tỉnh Bình Phước.
Theo cáo trạng, từ năm 2017 đến tháng 3 năm 2022, lợi dụng chính sách của nhà nước về sử dụng lao động người nước ngoài.
Bị cáo Nguyễn Kiên Cường, cựu chuyên viên phòng chính sách lao động thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương.
Và 16 bị cáo khác đã làm giả tài liệu của cơ quan, tổ chức đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ, quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Quá trình điều tra xác định, bị cáo Cường đã nhận hối lộ hơn 8,3 tỷ đồng để thẩm định hồ sơ, đề xuất lãnh đạo cấp phép cho hàng ngàn người nước ngoài.
Bị cáo Lê Minh Quốc Cường, cựu giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương.
Bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Ba cựu phó ban Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bình Dương gồm Nguyễn Thành Trung, Nguyễn Thành Nhân và Đặng Quang Việt đã ký các giấy phép lao động có sai phạm.
Bị cáo Hoàng Thanh, cựu trưởng phòng quản lý lao động thuộc Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bình Dương, bị cáo buộc nhận hối lộ hơn 1,5 tỷ đồng.
Ngoài ra, các bị cáo từng làm việc ở Ban Quản lý Khu Kinh tế Bình Phước, Công ty Kiểm toán Tư vấn Trồng Việt, Công ty Tư vấn Thuế Ánh Dương, Công ty Bảo Ngọc Visa.
Công ty du lịch quốc tế Á Châu còn bị truy tố về tội làm giả tài liệu của cơ quan, tổ chức, đưa hối lộ và tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Tại phiên tòa sơ thẩm có 23 luật sư tham gia bào chữa cho 17 bị cáo.
Nhiều người có quyền và nghĩa vụ liên quan cũng được triệu tập tới phiên tòa.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm dự kiến kéo dài trong 5 ngày.
Từ ngày 9 đến ngày 13 tháng 10 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Lê Hoàng, 42 tuổi.
Ngụ ấp 4 xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp Hcm để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi can tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, vào khoảng tháng 4 năm 2021, Hoàng đến tỉnh Trà Vinh sinh sống và gian dối giới thiệu tên là Lê Minh Hoàng, 49 tuổi.
Ngụ phường 5 thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh.
Chuyên làm nghề kinh doanh bất động sản và ở địa bàn xã Phước Hảo, huyện Châu Thành có mua nhiều đất ruộng.
Quá trình quen biết các bị hại, Hoàng đưa ra thông tin gian dối có mua 5 thửa đất trên địa bàn thành phố Trà Vinh để phân lô bán nền.
Để tạo lòng tin cho các bị hại, Hoàng sử dụng ô tô cá nhân chở các bị hại đi xem đất.
Sau khi xem đất, các bị hại tin tưởng đồng ý đưa tiền cho Hoàng để mua đất.
Từ tháng 5 năm 2022 đến tháng 9 năm 2022, Hoàng đã chiếm đoạt của 4 bị hại.
Với số tiền gần 9 tỷ đồng và đưa ra thông tin gian dối chiếm đoạt trên 500 triệu đồng của một bị hại để nhận làm hồ sơ chuyển mục đích sử dụng đất.
Mạng xã hội đang lan truyền chóng mặt về việc tài khoản Ngọc Trinh 89 chạy xe mô tô phân khối lớn gây mất an toàn.
Thể hiện sự thiếu tuân thủ luật giao thông, sự việc này đã gây bức xúc trong dư luận.
Ngày 8 tháng 10, trên trang TikTok cá nhân có tên Ngọc Trinh 89 đăng tải đoạn clip dài hơn 3 phút.
Lời kể lại vụ tai nạn xe mô tô phân khối lớn của chính chủ tài khoản.
Theo đó, vụ tai nạn xảy đến vì bản thân người này lái xe không đảm bảo an toàn, chạy xe trong trạng thái quỳ gối một chân.
Còn chân còn lại trường dài trên yên xe.
Khi xe mô tô đi vào đoạn đường cua, do không làm chủ được phương tiện, cô gái và chiếc xe đã ngã nhào xuống đất.
Vụ tai nạn tuy không làm ảnh hưởng đến tính mạng của cô và những người có liên quan.
Song gây phản cảm và bị cộng đồng mạng chỉ trích vì hình ảnh lái xe xấu xí, cổ súy cho việc không tuân thủ và chấp hành nghiêm chỉnh luật giao thông đường bộ.
Trước đó, ngày 24 tháng 9, tài khoản này có chia sẻ một đoạn clip ngắn khoảng hơn 40 giây, quay lại những màn trình diễn lái mô tô hết sức nguy hiểm.
Theo đó, người phụ nữ này cùng một số người đàn ông khác tụ tập bên trong khu đô thị Thủ Thiêm để lái xe trình diễn quay video.
Người này đã chạy xe trong tư thế thả hai tay, đứng lên trời để tạo kiểu chụp hình.
Hay lái xe trong tư thế ngồi lệch một bên. Được biết, tài khoản này thuộc về một nữ người mẫu và có lượng lớn người theo dõi.
Hành động của cô gái này đã gây bức xúc dư luận, đặc biệt là đối với các bậc phụ huynh.
Bởi họ lo ngại hình ảnh đó có thể tác động xấu đến con em họ, nhất là những trẻ luôn coi người mẫu này là thần tượng của mình.
Ủy ban Giáo lý Đức Tin, Hội đồng Giám mục Việt Nam khẳng định.
Việc tự ý thực hiện những hành vi trừ tà.
Mang tính mê tín và ma thuật của nhóm tín hữu tự xưng nhóm trừ quỷ Bảo Lộc là sai lạc.
Không phù hợp với giáo lý và thực hành của giáo hội Công giáo.
Nguyễn Thị Thương tự xưng mình được Chúa Cha trực tiếp mặc khải và là thư ký cho Chúa Cha.
Đã phủ nhận vai trò của Chúa Kitô, xúc phạm nặng nề đến đức tin Công giáo.
Những việc làm sai trái, vi phạm thực hiện những hành vi trừ tà mang tính mê tín, ma thuật của nhóm trừ quỷ Bảo Lộc.
Đã bị dư luận lên án, cơ quan chức năng xử lý như thế nào?
Tất cả sẽ có trong phóng sự tiếp theo của truyền hình An ninh TV ngày mai.
Việc lạm dụng đặt tay, cầu nguyện, chữa lành không được sử dụng theo đúng nghĩa của nó.
Mà được Nguyễn Thị Thương và ông Nguyễn Chu Truyền dùng làm để trừ bùa, trừ ma, trừ quỷ.
Cả Thương và ông Truyền đều không biết vân phục, tự huyễn hoặc.
Thực chất là biến những suy nghĩ của bản thân thành ý Chúa Cha với mục đích cá nhân.
Theo như nguyên tắc là trong luật của giáo hội đó, nếu mà một linh mục nào muốn trừ quỷ.
Thì phải có ý kiến của tòa giám mục cho phép thì mới được.
Mà bây giờ ngay cả những cách nếu mà họ thực hành của họ thì mình cảm thấy là.
Nó mang một tính cách là mê tín dị đoan nhiều quá.
Nó không có đúng là giáo hội mà dạy như vậy được. Chị nghĩ.
Thương, người tự xưng mình là thư ký truyền tiếng nói của Chúa Cha.
Một cách ngoan cố và là nguyên nhân đầu mối của những sai lầm.
Nhóm này đã dàn dựng những người làm chứng.
Mời gọi rất nhiệt thành, nói những điều đạo đức.
Thi hành lối sống hãm mình, ăn chay, cầu nguyện.
Nhưng lại thiếu đức mến, chu toàn bổn phận của một tín hiểu, đó là đức vâng phục.
Trong đó, ông Truyền đã nhiều lần được tòa giám mục khuyên nhủ.
Khuyến cáo để ông Truyền ăn năn, hối cải.
Thậm chí là ra tối hậu thư với hình thức xử lý treo chén linh mục.
Tuy nhiên, ông Truyền, Thương và những người trong nhà chúa cha.
Lại không biết sửa sai, ngoan cố không từ bỏ hoạt động.
Chỉ nghe lời Chúa Cha chứ không nghe lời giám mục.
Đặc biệt Thương và đồng bọn còn nhiều lần viết đơn thư.
Làm chứng trên các video công khai công kích, phê phán giám mục giáo phận Đà Lạt.